Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết trong số các bệnh nhân COVID-19 đang điều trị hiện có hơn 6.600 ca nặng.
Riêng trường hợp phải thở máy và can thiệp ECMO là hơn 900.
Và đến nay Việt Nam đã ghi nhận 30 ca nhiễm biến chủng Omicron đều là người nhập cảnh và đã cách ly ngay.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.843.563 ca mắc covid mười chín.
Số ca nhiễm mới ghi nhận ở trong nước là 1 837 650 ca, trong đó có 1 461 598 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là gần 157 triệu liều.
Vào tối ngày 6 tháng 1, tp hcm ghi nhận thêm 5 trường hợp mắc covid mười chín biến chủng Omicron.
Nâng tổng số trường hợp nhiễm Omicron được phát hiện tại Việt Nam lên 30 ca.
Theo nhận định của các chuyên gia, tốc độ lây nhiễm của Omicron cao gấp 7 lần trong nhóm chưa tiêm chủng.
Và gấp 3 lần với nhóm đã tiêm chủng đầy đủ nên dẫn đến tăng rất nhanh số mắc, gây quá tải hệ thống y tế.
Con số tử vong sẽ tăng lên, vì vậy vẫn phải tập trung cao độ cho công tác phòng chống dịch.
Sự xâm nhập của biến chủng Omicron có thể sẽ còn xuất hiện thêm những biến chủng mới khác.
Tiếp tục đòi hỏi những nỗ lực lớn hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
Do đó, Bộ Y tế đã có công điện gửi trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Và Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch trước biến chủng Omicron.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé